Năm nào cũng vậy, đồn biên phòng Châu Khê lại tổ chức đón Tết vui xuân cho cán bộ chiến sĩ mới ở nơi đây.
Ở một nơi hết sức đặc biệt và được ví là đồn ba không, không có điện lưới quốc gia, không có sóng điện thoại và không có chợ.
Hôm nay xin mời quý vị khán giả cùng trải nghiệm vào không khí đón xuân mới không quên nhiệm vụ của các cán bộ chiến sĩ.
Vẫn ngày đêm chắc tay súng, giữ vững biên cương của Tổ quốc.
Thành lập năm 2008, đồn biên phòng Châu Khê Con Cuông là đơn vị duy nhất của biên phòng Nghệ An ở xa khu dân cư.
Không có điện lưới quốc gia, không có sóng điện thoại và không có chợ, được gọi là đồn ba không.
Khó khăn là vậy, nhưng không khí đón Tết Kỷ Hợi của cán bộ chiến sĩ nơi đây không vì thế mà kém vui.
Trang trí cây đào Tết, mâm ngũ quả, bàn thờ Tết vốn gần gũi ở quê nhà trở thành công việc thiêng liêng với cán bộ chiến sĩ nơi biên ải.
Ai cũng háo hức bởi đây là năm đầu tiên đồn.
Châu Khê đón xuân mới trong trụ sở khang trang hơn.
Đón Tết năm nay, đơn vị đã chuẩn bị đủ các loại lương thực, thực phẩm, chế độ theo quy định của cấp trên.
Về các hương vị ngày Tết thì chúng tôi chuẩn bị rất đầy đủ chu đáo rồi.
Chẳng hạn như cành đào để tổ công tác đi tuần tra đường biên cột mốc đã lấy đào về anh em.
Đấy, đồ anh em rồi đi chuối chuối rừng trên rừng rất nhiều anh em lấy về.
Đấy là phục vụ cho cái.
Những ngày Tết này.
Hai là về lương thực, thực phẩm chúng tôi.
Tức là về gạo nếp, gạo tẻ này kia là anh em cũng cùng với bà con sản xuất lúa nước này kia là cũng cung cấp đầy đủ tại chỗ đây.
Lá bánh dong này kia, anh em cũng đi tuần trên biên này kia lấy lá về anh em tự gói, tự làm.
Lợn gà rồi là ao cá anh em tự tăng gia sản xuất được.
Đầy đủ, không thiếu cái gì về hương vị ngày Tết cả.
Buổi họp giao ban chỉ huy đơn vị năm cũ diễn ra khá đặc biệt so với những lần khác.
Ngoài quán triệt nhiệm vụ cho 70% lực lượng trực chiến đấu dịp Tết.
Những món quà lì xì tuy nhỏ nhưng cũng làm ấm lòng cán bộ chiến sĩ nơi biên cương.
Cách đó không xa, anh em chiến sĩ mới cũng đang quây quần chuẩn bị cho nồi bánh chưng Tết.
Dạ vâng anh, trong điều kiện như thế này thì bọn em liên lạc với gia đình thông qua thư ạ, thông qua những lá thư.
Ạ. Vậy thì điện thoại thì thế nào? Dạ.
Vâng anh ạ, điện thoại thì.
Đồn em đóng quân thì không có sóng.
Nếu mà muốn điện thoại thì phải ra nơi đồn cũ đi hơn 30 km mới có sóng điện thoại để gọi điện về cho gia đình ạ.
Vui xuân mới không quên nhiệm vụ, hơn 33 km đường biên giới Việt Lào nằm mốc giới do đồn quản lý vẫn vẹn toàn.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Châu Khê vẫn luôn xác định rõ trách nhiệm của mình để biên giới bình yên.
Đây là cái Tết đầu tiên mà tôi xa gia đình để thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Nhờ được sự quan tâm của.
Ban chỉ huy đơn vị và các anh em ở trong đơn vị.
Thật sự chúng tôi đã có một cái Tết rất vui, rất hạnh phúc và đầm ấm.
Đây, giờ đây tôi mới hiểu thế nào là đồn là nhà, biên giới là quê hương.
Thật sự đây là cái Tết rất vui trong đời của tôi.
Xa dân, xa bản, sinh hoạt chợ cũng không và cũng không có sóng điện thoại để chia sẻ với người thân của mình.
Vì vậy không khí đón Tết của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Châu Khê cũng hết sức đặc biệt.
trong thời khắc
Trong thời khắc thiêng liêng như thế này thì hơi ấm của tình người, tình đồng chí, tình đồng đội đã hòa quyện thành tình yêu Tổ quốc.